Các mưu toan của nước ngoài nhằm lật đổ Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro là vô nghĩa và cho biết những đe dọa của Washington sẽ không có tác dụng.
Ngoại trưởng Nga đề cập tới việc ủng hộ đề xuất cắt giảm tạm thời sản lượng dầu mỏ của các nước trong tổ chức xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác.
Trước nguy cơ dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đã tác động tới nhu cầu năng lượng, ảnh hưởng xấu tới thị trường dầu mỏ thế giới.
Sáng nay, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong đó, nhà lãnh đạo Trung Quốc hoan nghênh Tổng thống Mỹ nhiều lần đánh giá tích cực về công tác phòng chống dịch bệnh do nCoV gây ra.
Đồng thời cảm ơn các tổ chức xã hội của Mỹ đã quyên góp, viện trợ trang thiết bị, vật tư y tế cho Trung Quốc.
Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết Mỹ và Trung Quốc thường xuyên duy trì liên lạc trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời hy vọng phía Mỹ bình tĩnh xem xét đánh giá tình hình dịch bệnh để điều chỉnh các biện pháp ứng phó phù hợp.
Về phần mình, Tổng thống Donald Trump tuyên bố sẵn sàng gửi các chuyên gia đến Trung Quốc và sẽ cung cấp viện trợ bằng nhiều hình thức khác nhau.
Thụy Sĩ phát hiện trường hợp bò điên đầu tiên từ năm 2012. Trường hợp này được báo cáo tại một trang trại ở miền trung nước này.
Bác sĩ thú y cho biết con bò đã bị giết hôm 23 tháng 1 vừa qua.
Các mẫu não của con bò cho thấy bò bị mắc bệnh viêm não do đột biến gen, chứ không phải do nhiễm trùng từ thực phẩm.
Tuy nhiên, đây là trường hợp không điển hình, không cần thiết phải có biện pháp đặc biệt nào và không có nguy cơ lây lan.
Trường hợp mắc bệnh bò điên đầu tiên ở Thụy Sĩ cũng là trường hợp đầu tiên phát hiện ở châu lục châu Âu đã được báo cáo vào năm 1900.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động và sau đây là một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ngày 6 tháng 2, Cơ quan Hàng không Liên bang Mỹ FAA cho biết cơ quan này có thể cấp phép cho dòng máy bay 737 MAX của hãng Boeing hoạt động trở lại trong vòng vài tuần tới.
Giám đốc FAA Steve Dickson đề cập lỗi mới phát hiện trong phần mềm của mẫu máy bay 737 MAX sẽ không chỉ hoãn đáng kể thời điểm khai thác trở lại dòng máy bay này.
Ông cho biết FAA khả năng sẽ cấp phép cho các chuyến bay của 737 MAX trong vòng vài tuần tới, dù điều này có thể tùy thuộc vào cách Boeing khắc phục lỗi mới liên quan đến phần mềm của máy bay.
Cục Khí tượng Australia đã đưa ra thông báo mưa lớn kéo dài có thể gây ngập lụt tại một số khu vực thuộc bang New South Wales, trong đó có thành phố Sydney.
Một số con đường tại thành phố này đã bị ngập lụt, một số tuyến đường sắt cũng phải đóng cửa và người dân phải chuyển sang sử dụng xe buýt tại khu vực Nam Coast.
Lượng mưa ở một số nơi đã đạt đỉnh ở mức hơn 260 mm. Mặc dù mưa lớn khắp New South Wales, nhưng sáng nay hơn 1.000 lính cứu hỏa vẫn đang nỗ lực dập tắt 42 đám cháy tại bang này.
Cơ quan khí tượng quốc gia Argentina cho biết khu vực thuộc lãnh thổ nước này ở Nam Cực đã trải qua một ngày nóng kỷ lục.
Trong hôm qua, nhiệt độ đo được tại trạm nghiên cứu Esperanza lên tới 18.
Độ C vào thời điểm giữa trưa, mức nhiệt cao nhất kể từ năm 1900.
Tại trạm nghiên cứu Marambio, cũng của Argentina, nhiệt độ vào ngày 6 tháng 2 lên tới 14,1 độ C, mức nhiệt độ cao nhất một ngày trong tháng 2 kể từ năm 1900.
Hiện tượng tan chảy ở các sông băng gia tăng và đặc biệt là các dải băng ở Nam Cực đang khiến mực nước biển dâng cao, đe dọa các đô thị lớn ven biển và các đảo quốc nhỏ trên thế giới.

Ở Tây Bắc Syri, những cuộc đụng độ giữa lực lượng quân đội chính phủ Syri và quốc gia láng giềng Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục xảy ra trong những ngày gần đây.
Số người chết vì những cuộc tấn công trả đũa của Thổ Nhĩ Kỳ và quân đội chính phủ Syria đã tăng lên 76 người.
Idlib hiện là khu vực duy nhất tại Syri nằm dưới sự kiểm soát của các tay súng nổi dậy.
Syria bắt đầu mở chiến dịch tấn công phiến quân tại tỉnh này vào tháng 12 năm 2019, qua đó giải phóng 46 khu định cư nằm ở khu vực rộng 320 km vuông ở phía đông và phía nam.
Ngay trước khi lệnh ngừng bắn do Nga và Thổ Nhĩ Kỳ nhất trí đạt được có hiệu lực từ hôm 12 tháng 1 vừa qua.
Tuy nhiên, những tay súng nổi dậy vẫn tiếp tục các cuộc tấn công vào vị trí hoạt động của quân chính phủ Syria, khiến ít nhất 76 binh sĩ nước này thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Điều này khiến cho Damas nối lại cuộc tấn công bằng một chiến dịch theo hai hướng nhằm vào vùng lãnh thổ cuối cùng do phiến quân kiểm soát.
Trước những diễn biến này, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã cáo buộc chính phủ Syria vi phạm lệnh ngừng bắn trong khu vực.
Đồng thời cảnh báo phát động một cuộc tấn công quân sự nếu chiến dịch của quân chính phủ Syri không dừng lại.
Do hậu quả của các cuộc tấn công này, nhiều binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ đã thiệt mạng.
Tất nhiên, chúng tôi nói điều này không thể tiếp tục và đã có phản ứng cần thiết.
Chúng tôi tiến hành tấn công cả trên bộ và trên không, và nếu cần thiết chúng tôi sẽ tiếp tục khiến họ phải trả giá.
Không dừng lại ở đó, mâu thuẫn còn nhen nhóm giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Ankara liên tục chỉ trích Moscow không tuân thủ thỏa thuận chung khi đã hậu thuẫn chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Thực hiện các cuộc tấn công tại Idlib và cảnh báo Moscow không được tham gia cuộc giao tranh này.
Vụ việc ở tỉnh Idlib cho thấy các chỉ huy quân đội Nga Thổ Nhĩ Kỳ cần thường xuyên liên lạc.
Để cung cấp thông tin về các hoạt động di chuyển quân gần nhất.
Bởi các đơn vị của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ di chuyển trong vùng hạ nhiệt căng thẳng mà không hề thông báo trước cho phía Nga.
Và đã bị quân đội Syri tấn công khi đang thực hiện chiến dịch quân sự chống khủng bố ở phía tây thành phố Saraki.
Những vụ không kích lẫn nhau vẫn đang tiếp tục nhằm vào các lực lượng dân chủ Syri và quân đội Nga.
Như vậy, các lực lượng tại Idlib tiếp tục thất bại trong việc tuân thủ thỏa thuận ngừng bắn.
Trước những diễn biến này, Liên Hợp Quốc cảnh báo về tình trạng căng thẳng leo thang giữa chính phủ Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng thời kêu gọi các bên nhanh chóng quay lại các cuộc đàm phán hòa bình.
Tổng thư ký Antonio Guterres hết sức quan ngại trước những thông tin về các vụ động độ giữa binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Ở khu vực Tây Bắc Syri và những hành động này được coi là một mối đe dọa đối với hòa bình và ổn định khu vực.
Như vậy, cuộc đụng độ tại tỉnh Idlib giữa binh lính chính phủ Syria và quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã cho thấy sự nhạy cảm của khu vực.
Khi lực lượng chính phủ Syri kiểm soát thêm các vùng đất tại Idlib, sẽ thu hẹp thêm không gian đệm với Thổ Nhĩ Kỳ.
Điều này chắc chắn sẽ gây ra xung đột giữa hai bên và có thể phá hủy nỗ lực tìm kiếm giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Syria.
Phần lớn các sản phẩm.
Chăm sóc da và quần áo phổ biến trên thị trường hiện nay đều tiềm ẩn nguy cơ độc hại từ những thành phần hóa học.
Một công ty ở Mỹ đã đưa ra một giải pháp đầy sáng tạo, đó là sử dụng protein lụa để thay thế các thành phần nhân tạo, an toàn với môi trường và không độc hại với người sử dụng.
Evolved by Nature, công ty có trụ sở tại bang Massachusetts, đang ứng dụng công nghệ sinh học hiện đại để tạo ra lụa hoạt tính.
Hay còn gọi là protein lụa, tức là lụa trong trạng thái tự nhiên khi còn trong tằm.
Tất cả những gì chúng tôi làm là tinh chế protein lụa và loại bỏ các tạp chất gây ô nhiễm môi trường khác.
Đặc tính của lụa bao gồm một loạt các tính chất ẩn trong chuỗi protein tơ tằm mà tùy thuộc vào mục đích mà chúng tôi sẽ lựa chọn ra vùng protein nào cần chiết xuất.
Ví dụ như cần đặc tính chống thấm nước thì chúng tôi sẽ chiết xuất vùng protein có tác dụng chống thấm.
Lụa hoạt tính có thể được dùng trong nhiều sản phẩm dệt may và dưỡng da và mang lại nhiều lợi ích khác nhau.
Lụa hoạt tính có thể làm săn chắc da và giảm nếp nhăn. Còn đối với quần áo, lụa hoạt tính mang lại những đặc điểm như chống thấm nước hay thoáng khí.
Ngoài những lợi ích đối với cơ thể con người, công ty trên cho biết protein lụa còn đem lại những lợi ích về môi trường bởi các hóa chất độc hại có trong mỹ phẩm hay quần áo thông thường có thể bị thải ra nguồn nước.
Mà thay vào đó họ có thể sử dụng protein lụa để thay thế cho các chất hóa học được tẩm trong vải vóc.
Quần áo hàng ngày, vốn được dùng để giúp cho vải mịn, bền và chống mùi hôi theo thời gian.